Ngay sau khi đại hội báo cáo kết quả hội nghị lần thứ nhất.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc khóa 9 nhiệm kỳ 2019-2024.
Và công bố danh sách đoàn chủ tịch, ban thường trực và các chức danh trong ban thường trực.
Đại hội đã ra mắt Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9, nhiệm kỳ.
Theo đó, ông Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Tái cử giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.
Ông Hầu A Lềnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Tái cử giữ chức vụ Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa.
Các đồng chí giữ chức vụ Phó Chủ tịch, Phó Chủ tịch không chuyên trách Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Tái cử trong khóa 9, nhiệm kỳ 2019-2024.
Bổ sung bà Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam giữ chức Phó Chủ tịch không chuyên trách.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.